Chương trình giao lưu nghệ thuật Những người canh biển đã được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Chương trình đã giúp khán giả và người dân cả nước hiểu rõ hơn về nhiệm vụ, tôn vinh những chiến công và thấu hiểu hơn những hy sinh vất vả của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Sau hơn 18 năm kể từ ngày thành lập, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã có sự trưởng thành và phát triển vượt bậc.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và quân đội giao phó, cùng với các lực lượng khác bảo vệ vững chắc vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của những người lính biển là tạo điều kiện cho ngư dân yên tâm làm ăn trên các vùng biển đảo.
Đã rất nhiều lần, lực lượng cảnh sát biển kịp thời cứu hộ cứu nạn những con thuyền của ngư dân ta, ngư dân nước ngoài gặp nạn ngoài biển khơi.
Hay những con tàu vận tải, tàu chở hàng trong tình huống bị chìm, bị tấn công bởi cướp có vũ trang.
Bên cạnh đó, tại đêm giao lưu nghệ thuật, khán giả đã được nghe chia sẻ về những chuyến ra khơi trấn áp các hoạt động tội phạm.
Buôn lậu luôn diễn ra vô cùng phức tạp để bảo vệ sự tôn nghiêm trên vùng lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc.